Nhân dịp kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, sáng nay Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức cuộc tọa đàm với chủ đề.
Sức mạnh của khối đại đoàn kết dân tộc trong chiến thắng ngày 30 tháng 4 năm 1975 trên quê hương Bạc Liêu.
Gần 100 đại biểu, trong đó có nhiều nhân chứng từng tham gia chiến đấu trong những năm kháng chiến chống Mỹ đầy ác liệt, hy sinh, đã có mặt và tham gia phát biểu tại cuộc tọa đàm này.
Nhiều ý kiến phát biểu tại cuộc tọa đàm đều khẳng định rõ, phát huy truyền thống của quê hương, 42 năm qua, kể từ ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Bao lớp thế hệ Bạc Liêu đã và đang ra sức chiến đấu, lao động, học tập và cống hiến, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và của dân tộc.
Ngày nay trong công cuộc đổi mới và phát triển của đất nước, Đảng bộ và nhân dân Bạc Liêu tiếp tục nỗ lực về nhiều mặt, phấn đấu sớm trở thành tỉnh trung bình và khá ở đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.